đội ngũ doanh nhân là lực lượng có vai trò quan trọng trong sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước

Thành. Như vậy thì cái công tác quản trị và điều hành như thế nào để đảm bảo được cái giá mẫu mã, chất lượng, giá thành phải thực sự là cạnh tranh. Một số doanh nghiệp cũng đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh cần có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đổi mới và ứng dụng khoa học công nghệ vào quá trình sản xuất nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Trong đó, cần tập trung vào các công nghệ cốt lõi và ưu tiên cho các giải pháp phát huy tiềm năng quốc gia, có các chính sách hỗ trợ chi phí và đẩy mạnh các hoạt động liên kết cung cầu, tạo thị trường đầu ra cho các sản phẩm đổi mới sáng tạo, thúc đẩy doanh nghiệp ứng dụng công nghệ thông tin.
Có các chính sách hỗ trợ đổi mới sáng tạo trong nội tại doanh nghiệp và các doanh nghiệp start-up có giải pháp đổi mới sáng tạo. Tuy nhiên, vẫn còn khá nhiều khó khăn thách thức cho những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ.
Bởi giải pháp mới cho doanh nghiệp 4.0 là rất đa dạng, các doanh nghiệp công nghệ còn khá loay hoay với việc chọn đúng giải pháp công nghệ để đầu tư nghiên cứu và hoàn thiện, tiến tới ứng dụng giải pháp đổi mới sáng tạo vào chính lĩnh vực của mình.
Việc này đặc biệt khó khăn khi ngân sách cho việc hoạt động phát triển của các doanh nghiệp rất có hạn. Đặc biệt khi xây dựng sản phẩm đổi mới sáng tạo, doanh nghiệp công nghệ phải tự vận động tìm ra thị trường đầu ra.
Nếu là một doanh nghiệp khởi nghiệp, không có sự giúp đỡ của một doanh nghiệp lớn khác hay sự hỗ trợ của chính phủ trong hoạt động hỗ trợ thị trường, thì đây cũng là một bài toán rất khó cho sự tồn tại và phát triển của doanh nghiệp. Và một nguyên nhân cốt lõi nữa là tâm lý ngại thay đổi.

Theo tôi thì cần là để mà đưa ra những giải pháp cho cái việc này, thứ nhất là về chất lượng sản phẩm là phải cải tiến, thứ hai là về mặt ngoại quan và bao bì thân thiện với môi trường, thân thiện với lại người tiêu dùng, và thứ ba nữa là giảm giá thành trong quá trình sản xuất.
Theo mình thì sản phẩm Việt.
Thì muốn tung ra được nhiều hơn thì mình phải chủ yếu là lấy được lòng tin của khách hàng, phải cố giữ vững là sản phẩm Việt có chất lượng tốt để khách hàng có thể tin tưởng, từ đó mới nhân rộng ra cái thị trường và có thể từ đó có thể là xuất khẩu đi nước ngoài nữa.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm Chu Tiến Dũng đề xuất thành phố tiếp tục đổi mới cải cách thủ tục hành chính theo hướng lấy doanh nghiệp làm trung tâm.
Quan tâm để đại diện doanh nghiệp có thể tham gia từ khâu chuẩn bị cho đến tham gia thảo luận.
Để khi chính sách triển khai không gặp vướng mắc.
Bên cạnh đó, để thực hiện xây dựng thành phố thông minh, đô thị sáng tạo, thành phố nghiên cứu tái cấu trúc lại các khu công nghiệp, khu chế xuất nhằm nâng cao chất lượng theo hướng giảm dần thâm dụng lao động, tăng thâm dụng khoa học công nghệ, hình thành chuỗi liên kết sản xuất khu công nghiệp, khu chế xuất hiệu quả.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, khi doanh nghiệp FDI có nhiều lợi thế hơn về vốn, về công nghệ, về thương hiệu, về thị trường và những ưu đãi của nhà nước.
Hiện nay, số doanh nghiệp đăng ký của thành phố Hồ Chí Minh là hơn 350.000 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, có đến 88,7% là doanh nghiệp siêu nhỏ, 4,5% là doanh nghiệp nhỏ và 5,4% doanh nghiệp vừa, doanh nghiệp mạnh chỉ chiếm 1,4%.
Thực tế với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ thì khả năng trình độ quản trị và khả năng ứng dụng khoa học công nghệ rất hạn chế.
Thời gian vừa qua, dù thành phố Hồ Chí Minh đã tạo điều kiện để thúc đẩy, mở rộng quy mô, nâng cao chất lượng của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tập trung các chính sách để thúc đẩy và mở rộng quy mô đối với 1,4% doanh nghiệp lớn hiện nay của thành phố.
Chính 1,4 doanh nghiệp lớn mới có thể tham gia vào chuỗi giá trị cung ứng toàn cầu bằng những thương hiệu của mình và bằng chất lượng sản phẩm.
Tới đây, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh sẽ đề nghị các hiệp hội làm cầu nối để giúp chính quyền thành phố nắm được những tâm tư.
Nguyện vọng, những kiến nghị về khó khăn của doanh nghiệp gặp phải để thành phố tạo ra cơ chế, chính sách thuận lợi cho sự phát triển của doanh nghiệp thành phố.
Bởi trong bối cảnh hiện nay, cái doanh nghiệp cần là tính liên kết giữa các doanh nghiệp, vì đây là điều mà hiện nay doanh nghiệp đang thiếu.
Do đó, trong thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo ra cơ chế thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển, nhưng bản thân các doanh nghiệp phải có sự liên kết với nhau.
Qua đó hình thành đội ngũ doanh nghiệp đủ mạnh để tạo ra sự cạnh tranh mạnh mẽ cho thành phố.
Sản phẩm chủ lực là có hiện tại, không thể nói chỉ là tương lai. Nếu sản phẩm chủ lực hiện tại không mang thu nhập thì không ai công nhận sản phẩm chủ lực.
Nhưng có thể sản phẩm chủ lực tiềm năng. Cái khái niệm sản phẩm chủ lực tiềm năng nó gắn với khả năng tương lai, cho nên phải đi cả hai chân, đúng.
Khuyến khích cái doanh nghiệp đóng góp hiệu quả cao, có công nghệ cao nhưng khuyến khích cả những cái doanh nghiệp và công nghệ tiềm năng đi cả hai vế này.
Muốn nâng cao năng lực cạnh tranh thì phải chú ý mà trước hết là vấn đề chất lượng sản phẩm.
Có thể nói chất lượng sản phẩm là cái linh hồn của thương hiệu.
Cái thương hiệu đó nó được khẳng định như thế nào nó tùy thuộc vào chất lượng sản phẩm.
Và điều đó nó cũng là thúc đẩy cái năng lực, mở ra cái năng lực cạnh tranh mạnh mẽ.
Thế nhưng mà muốn nâng cao chất lượng sản phẩm trong điều kiện hiện nay chỉ có thể trên cơ sở đổi mới sáng tạo và ứng dụng những khoa học công nghệ mới.
Cho nên cái vấn đề thứ nhất là tôi thấy rằng các.
Các anh chị có thể trao đổi xung quanh cái việc là ứng dụng cái khoa học công nghệ vào cái sản xuất cái doanh nghiệp mình như thế nào.
Và hiện nay cái điều kiện cần đối với chính quyền thành phố như thế nào?
Nhìn ra thế giới, mỗi một cường quốc kinh tế lại có một văn hóa doanh nghiệp, những thương hiệu mạnh hàng trăm năm.
Chẳng hạn như Toyota, Samsung, Apple, Ford.
Có những thương hiệu sau này đã trở thành biểu tượng của quốc gia.
Vì vậy, có thể khẳng định thương hiệu doanh nghiệp là một trong những yếu tố cấu thành và là nền tảng của thương hiệu quốc gia.
Một quốc gia tập hợp nhiều doanh nghiệp có thương hiệu tốt và uy tín sẽ nâng cao hình ảnh và vị thế của chính quốc gia đó.
Đây là mối quan hệ có tính tương hỗ.
Thương hiệu quốc gia tiếp thêm sức mạnh cho thương hiệu doanh nghiệp và ngược lại.
Thương hiệu doanh nghiệp cũng góp phần xây dựng hình ảnh và sức mạnh kinh tế của quốc gia.